Đồng thời vẫn bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm. Tất cả những yêu cầu về an toàn thực phẩm cũng như là về thiết bị và quy trình lên men, chúng tôi đều phải thuyết trình và đã được kiểm tra, được Bộ Y tế có cái đoàn thanh kiểm tra về và thẩm định đạt tiêu chuẩn tất cả mọi thứ về an toàn thực phẩm để kiểm tra thẩm định cái sản phẩm của mình. Sau đó thì Bộ Y tế cấp phép cho lưu hành trên thị trường. Hành tỏi đen sau khi kết thúc quá trình lên men, cho mùi thơm, không có vị nồng, có thể bảo quản khô trong 2 năm và sử dụng trực tiếp. Đặc biệt, Thạc sĩ Trâm đã nghiên cứu phát triển tinh chế hoạt chất để bào chế dạng nano cho sản phẩm viên hành tỏi đen phù hợp với nhu cầu, thể trạng tiếp nhận của người Việt Nam. Thì tác dụng chính chủ yếu của nó là hỗ trợ điều trị các bệnh về tim mạch và hạ cholesterol máu, đặc biệt là cái triglycerid, chỉ số trong máu hạ xuống rất là ổn định và hỗ trợ cho những bệnh nhân bị bệnh tim mạch nói chung. Ngoài ra thì nó còn hỗ trợ cho các cái bệnh nhân hóa xạ trị, thì nó sẽ làm giảm cái tác dụng phụ của hóa xạ trị và từ đó sẽ nâng cao thể trạng cho người bị bệnh nhân ung thư. Với mong muốn không chỉ nâng tầm giá trị cây thuốc Việt mà còn góp phần làm giảm tỷ lệ nhập thuốc ngoại, giúp người dân được hưởng lợi cả về chất lượng lẫn giá thành. Hiện Thạc sĩ Bá Thị Trâm đã phối hợp với một số cơ sở sản xuất dược phẩm để cung cấp viên hành tỏi đen do mình nghiên cứu ra thị trường. Chuyển sang phần thông tin khoa học công nghệ quốc tế. Thưa quý vị, lần đầu tiên một triển lãm tranh do họa sĩ là robot thực hiện sẽ được tổ chức tại London, Vương quốc Anh. Các sản phẩm của cô robot xinh đẹp Ai-Da thiên về hội họa trừu tượng và được dự báo sẽ thu hút được nhiều đơn đặt hàng trong lần ra mắt này. Trong trang phục một chiếc áo blue trắng với mái tóc xõa ngang vai, Ai-Da giống như mọi nghệ sĩ khác đang miệt mài với tác phẩm hội họa của mình. Thế nhưng thay bằng những ngón tay mềm mại của người nghệ sĩ, Ai-Da sở hữu cánh tay robot và cô đang sáng tác theo lập trình. Ai-Da sẽ mở triển lãm tranh đầu tiên với 20 bức họa, 4 tác phẩm điêu khắc và 2 tác phẩm video mang đến tiếng nói mới cho nghệ thuật thế giới. Được đặt theo tên nhà toán học người Anh, Ada Lovelace, Ai-Da được mô tả là một robot mô phỏng.

Thẻ không trung thực, tuy nhiên nó lại có hạn chế là chủ thẻ không thể nhờ bạn bè hay người thân rút tiền hộ trong trường hợp không thể đi đến điểm rút tiền. Ngoài ra, công nghệ này cũng gặp phải một số rào cản nhất định, chẳng hạn như chi phí bảo trì cao. Tuy nhiên, các chuyên gia vẫn khẳng định việc công nghệ này trở nên phổ biến trong xã hội chỉ còn là vấn đề thời gian. Tương lai thanh toán bằng công nghệ nhận dạng khuôn mặt và thanh toán di động sẽ là lựa chọn tất yếu của người tiêu dùng. Gây ô nhiễm nước, sử dụng hóa chất độc hại hay lãng phí vải, ngành công nghiệp thời trang đang bị coi là cơn lốc tàn phá môi trường. Để thay đổi định kiến này, một nhóm sinh viên thời trang tại Vương quốc Anh đang tận dụng những chất liệu tưởng chừng như sẽ bị bỏ đi để tạo ra những sản phẩm thời trang cao cấp. Quần áo được dệt từ nấm mốc, vỏ hoa quả hay túi xách thời trang chế tác bằng khay làm đá chỉ là một trong nhiều ý tưởng thiết kế thân thiện với môi trường của các sinh viên tại Học viện Thời trang London phục vụ cho bài thi tốt nghiệp. Theo tôi, thời trang và môi trường phải song hành với nhau. Chúng ta phải có trách nhiệm duy trì điều này. Chúng ta đã từng nhuộm một chiếc áo trắng để đổi màu. Đó chẳng phải là đang tận dụng lại nó hay
Chúng ta cần những phương pháp mới để bảo vệ môi trường.
Một trong những phương thức được những nhà thiết kế trẻ này sử dụng để hạn chế xả rác ra môi trường, đó chính là giảm lượng vật liệu sử dụng trong quá trình tạo ra sản phẩm. Yeah.
Những học sinh này thậm chí còn có ý tưởng về việc tạo ra các loại vải từ nấm mốc, ước tính có thể sản xuất 1 cm vải mỗi giờ đồng hồ chỉ nhờ vào việc nuôi trồng nấm mốc.
Chúng tôi đã thiết kế một nguyên mẫu bằng công nghệ in 3D và các bạn có thể thấy đó, những lỗ kia là nơi để nấm mốc phát triển, lan rộng ra, lấp đầy những lỗ trống đó và tạo nên một tấm vải hoàn chỉnh.
Xu hướng thiết kế thời trang thân thiện với môi trường đang nở rộ, ngay cả những tên tuổi lớn cũng đã tham gia vào cuộc chơi này. Những ý tưởng nhỏ bé này có thể là một phần của thời trang bền vững trong tương lai.
Nhật Bản đang phát triển và dự kiến sẽ cho chạy thử nghiệm tàu sử dụng năng lượng từ pin nhiên liệu.
Hydro từ năm 2021, sau đó sẽ đưa vào vận hành thương mại từ năm 2022.
Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này tuần sau. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Các đoàn tàu sử dụng pin nhiên liệu hydro sẽ do công ty đường sắt Đông Nhật Bản phát triển và thử nghiệm.
Công ty đường sắt này cho biết pin nhiên liệu hydro là một loại năng lượng sạch thế hệ mới, được tạo ra điện nhờ phản ứng kết hợp giữa hydro và oxy với sản phẩm phụ là nước.
Theo thiết kế, các bình hydro sẽ được gắn trên nóc tàu, trong khi pin nhiên liệu hydro sẽ được lắp dưới gầm tàu để tạo ra điện nhờ phản ứng với oxy trong không khí.
Với một lần bơm đầy hydro vào bình, đoàn tàu có thể chạy được quãng đường 140 km với vận tốc 100 km trên giờ.
Loại tàu này sẽ có những tính năng ưu việt hơn hẳn so với các loại tàu thông thường như không thải ra khí CO2, thân thiện với môi trường do không sử dụng nhiệt điện như hiện nay.
Ngoài ra, tàu sử dụng nhiên liệu mới sẽ không cần đường dây cáp điện phía trên cũng như các trạm biến áp, nên giảm được chi phí duy trì và bảo dưỡng các loại thiết bị này.